Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến việc xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng, sau phiên xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Đặng Thị Hàn Ni 1 năm 6 tháng tù, phạt ông Trần Văn Sĩ 2 năm tù về.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Tuy nhiên chỉ có ông Sĩ kháng cáo. Theo Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị này đã nhận được đơn kháng cáo của ông Trần Văn Sĩ, luật sư, xin giảm nhẹ hình phạt trong vụ án liên quan đến xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng.
Ông Sĩ nêu lý do xin giảm nhẹ hình phạt rằng không cố ý phạm tội, chỉ phản biện xã hội.
Ngoài ra cũng liên quan vụ án, bà Đặng Thị Hàn Ni, luật sư, nhà báo, không kháng cáo.
Hôm 1 tháng 3, trong phiên xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Đặng Thị Hàn Ni 1 năm 6 tháng tù.
Phạt ông Trần Văn Sĩ 2 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, bị cáo Trần Văn Sĩ, Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân để đăng bài và tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Từ đó bà Nguyễn Phương Hằng làm đơn tố cáo gửi các cơ quan chức năng.
Kết quả điều tra xác định bị cáo Đặng Thị Hàn Ni đã có nhiều phát ngôn đưa lên mạng xã hội các thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá nhân, tổ chức trái quy định pháp luật, vi phạm điểm D khoản 1 điều 17 Luật An ninh mạng.
Bị cáo Trần Văn Sĩ đã đưa nội dung có thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam, đưa nội dung bịa đặt, sai sự thật, xâm phạm danh dự uy tín, nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng, xúc phạm nghiêm trọng danh dự, nhân phẩm, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng. Vẫn theo hồ sơ, các tài liệu này có nội dung bịa đặt, sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng, bà Nguyễn Phương Hằng.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam, vi phạm luật an ninh mạng. Cơ quan chức năng xác định các bị cáo là người có đủ năng lực trách nhiệm hình sự, thực hiện hành vi phạm tội với lỗi cố ý.
Trước đó, trong phiên xét xử, bị cáo Hàn Ni đã nhiều lần khẳng định các thông tin đưa lên mạng xã hội.
Liên quan tới đời tư bà Nguyễn Phương Hằng đúng sự thật. Bị cáo căn cứ vào một phần thông tin trong các bài báo chính thống đã đăng.
Ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp HCM mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, luật sư nhà báo, và bị cáo Trần Văn Sĩ, 66 tuổi, luật sư.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. 8 giờ.
Mươi năm phút phiên tòa khai mạc, trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo về việc bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và các cá nhân, công ty là người có liên quan xin vắng mặt tại phiên tòa.
Xét thấy quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai đầy đủ và sự vắng mặt không ảnh hưởng tới quá trình xét xử, nên hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa.
Được xét hỏi đầu tiên, bị cáo Trần Văn Sĩ thừa nhận, ngoài việc hành nghề luật sư, từ tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021.
trong phần làm thủ tục phiên tòa khai mạc thư ký thông báo về việc bà nguyễn phương hằng ông huỳnh uy dũng và các cá nhân công ty là người có liên quan xin vắng mặt tại phiên tòa